Sở Y tế tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay cho biết trước tình trạng số ca mắc COVID-19 đang tăng lên từng ngày và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tỉnh đang gấp rút khảo sát và thiết lập thêm các bệnh viện dã chiến phục vụ thu dung điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hiện tại Đồng Nai đã có 7 bệnh viện dã chiến với tổng công suất là 3.300 giường.
Mới đây, tỉnh vừa đưa vào sử dụng bệnh viện giã chiến số 6 có thể thu dung và điều trị tới 1.200 bệnh nhân.
Tuy nhiên, tình hình số ca mắc COVID-19 trên địa bàn tỉnh liên tục tăng sẽ dẫn tới nguy cơ thiếu giường bệnh.
Vì vậy, tỉnh Đồng Nai đang dự kiến khảo sát triển khai thêm bệnh viện dã chiến tại huyện Xuân Lộc với công suất điều trị hơn 3.000 giường để điều trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng cho biết là ngày 23 tháng 7, toàn tỉnh ghi nhận thêm 214 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc trong đợt dịch thứ tư lên đến hơn 2.000 ca, trong đó đã có 3 trường hợp tử vong.
Bệnh nhân covid mười chín được điều trị khỏi và xuất viện.